Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin COVID-19 sáng trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Chúc quý vị một ngày làm việc thật năng suất để chào đón cuối tuần thư giãn.
Vâng, để mở đầu bản tin ngày hôm nay, chúng tôi xin gửi tới quý vị thông tin về kế hoạch phòng chống dịch COVID-19 mới nhất.
Vừa được Chủ tịch UBND tp Hà Nội ký ban hành.
Đây là nỗ lực bảo vệ và hạn chế số ca tử vong trên toàn thủ đô.
Theo đó, Hà Nội sẽ khoanh vùng nhóm người có bệnh nền trên 65 tuổi, phụ nữ có thai, người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine ngừa COVID-19.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký ban hành kế hoạch số 53 KHUBND về quản lý, bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ mắc COVID-19 trên toàn thành phố.
Mục đích là hạn chế thấp nhất các ca mắc mới, chuyển nặng, tử vong do COVID-19.
Theo đó, từ nay đến ngày 25 tháng 2, thành phố sẽ lập danh sách.
Khoanh vùng nhóm nguy cơ cao để thực hiện các biện pháp bảo vệ.
Nhóm nguy cơ bao gồm người có bệnh nền có nguy cơ cao, 20 loại bệnh nền theo quyết định số 5525 QĐ-BIT ngày 1 tháng 1 năm 2021 của Bộ Y tế.
Người từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ có thai, người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine ngừa covid mười chín.
Các xã phường sẽ lập danh sách nhóm nguy cơ cao, xác định tình trạng bệnh nền, sức khỏe, điều kiện sống.
Nhu cầu chăm sóc hỗ trợ để quản lý, theo dõi sức khỏe qua các phần mềm.
Theo dõi sức khỏe, tổ COVID-19 cộng đồng.
Cạnh đó, tổ chức tiêm hoặc tiêm bổ sung, nhắc lại vaccine ngừa COVID-19 cho nhóm nguy cơ và người sống chung trong gia đình.
Xét nghiệm tầm soát phát hiện F0 với nhóm nguy cơ khi có các triệu chứng ho sốt, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác, khứu giác.
Thành phố cũng ưu tiên hỗ trợ người mắc covid mười chín thuộc nhóm nguy cơ cao.
Theo dõi sức khỏe và điều trị ngay khi phát hiện mắc covid mười chín.
Xem xét cho nhóm nguy cơ cao cách ly, theo dõi tại nhà.
Hay tại cơ sở điều trị tùy điều kiện, nguyện vọng của gia đình.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu phải tiêm đủ liều vaccine ngừa COVID-19 cho nhóm nguy cơ cao trước ngày 28 tháng 2.
Trường hợp người thuộc nhóm nguy cơ không thể đến điểm tiêm thì tổ chức các đội tiêm lưu động để tiêm tại nhà.
Ngoài hướng dẫn cấp phát thuốc điều trị cho F thể nhẹ tại nhà.
Hà Nội cũng yêu cầu ngành y tế chuẩn bị các điều kiện để sẵn sàng tiếp nhận điều trị cho tình huống có 100 đến 500 ca bệnh nặng một ngày.